Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, lãnh đạo Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, Công an tp Hà Nội cho biết.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Trần Trí Anh, Phó Chủ tịch phường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm.
Để điều tra xử lý về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan cảnh sát điều tra, bị can Trần Trí Anh là Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Xuân Đỉnh.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội, nguyên phó giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra xác định, trong thời gian giữ chức vụ là Phó Giám đốc Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng quận Bắc Từ Liêm.
Trần Trí Anh đã có hành vi lạm dụng chức vụ để chiếm đoạt tiền 600 triệu đồng của một doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Hiện vụ án vẫn đang được cơ quan cảnh sát điều tra hoàn tất hồ sơ xử lý.
Công an huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ đối tượng Trần Đăng Toản, trú tại xã Hưng Thịnh, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Để điều tra về hành vi buôn bán hàng cấm là pháo nổ.
Trần Đăng Toản bị phát hiện khi đang điều khiển xe máy chở 30 hộp hình vuông nhiều màu sắc.
Bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài, nghi là pháo nổ, đi bán cho một đối tượng chưa rõ lai lịch.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Toản tại xã Hưng Thịnh, cơ quan công an thu giữ thêm 17 hộp hình vuông nhiều màu sắc.
Bên ngoài hộp có ghi chữ nước ngoài, nghi pháo nổ, tổng trọng lượng pháo thu giữ hơn 100 kg.
Bước đầu làm việc với cơ quan công an, Toản khai nhận mua số pháo trên qua mạng xã hội để mang đi bán kiếm lời.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế vừa qua đã phát hiện một xe ô tô vận chuyển hàng nhập lậu pháo hoa nổ.
Và nhiều hàng hóa không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra xe ô tô do anh Phạm Văn Dương trú tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An điều khiển, tổ công tác phát hiện trên xe đang chở bốn khối hộp pháo hoa nổ.
Có khối lượng khoảng 5 kg và nhiều loại hàng hóa như điện thoại, mỹ phẩm, áo quần.
Tất cả số hàng hóa trên không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã lập biên bản tạm giữ toàn bộ số hàng hóa trên.
Mới đây tại cửa khẩu quốc tế Nam Giang, lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Nam.
Tri cục Hải quan cửa khẩu quốc tế Nam Giang tiến hành kiểm tra xe ô tô bán tải mang biển số Lào 68.
Đang di chuyển hướng Việt Nam qua Lào do Heo Seaki, quốc tịch Lào điều khiển, đang vận chuyển trái phép tiền tệ qua biên giới.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên hàng ghế sau của xe ô tô có hai gói ni lông màu trắng.
Bên ngoài có dán băng keo trắng.
Bên trong gói ni lông màu đen thứ nhất có 890 tờ tiền Việt Nam.
Còn nguyên vẹn loại polymer, mỗi tờ mệnh giá 500.000 đồng.
Bên trong gói ni lông màu đen thứ hai có 400 tờ, mỗi tờ có mệnh giá 100.000 tiền kíp Lào.
Tổng số tiền là 445 triệu đồng Việt Nam và 40 triệu kíp Lào.
Tổ công tác đã đưa người và tang vật về Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh để tiếp tục điều tra và làm rõ.
Công an tỉnh Cà Mau vừa khám phá thành công vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền bị chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Tuy thủ đoạn không còn mới nhưng vụ án tiếp tục là bài học cảnh giác cho nhiều người dân vì nhẹ dạ cả tin mà bị các đối tượng lừa đảo thông qua mạng xã hội.
Vào trung tuần tháng 7 vừa qua, một người dân trú tại thành phố Cà Mau đến trình báo với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau về việc anh bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, thông qua mạng xã hội, anh này có kết bạn với một tài khoản mang tên H với giao diện là nữ giới khá xinh đẹp.
Trong quá trình nhắn tin qua lại, người này đưa ra nhiều lý do để mượn với số tiền từ vài chục triệu đến hàng trăm triệu đồng.
Em đó mới hỏi mượn tiền tôi. Rồi lý do là có ông anh vậy đang kẹt tiền, rồi rủ tôi là Hùng mua bất động sản.
Rồi mua xe. Rồi tôi thấy bạn bè cũng tình nghĩa, thôi tôi chuyển. Tính phỏng phỏng rồi đó giờ là tôi chuyển chắc cũng 36, 37 lần gì đó.
Số tiền cộng lại là cũng trên 5 tỷ.
Sau khi lừa đảo số tiền khoảng 5,7 tỷ đồng, tài khoản đã xóa kết bạn, đồng thời ngừng hoạt động.
Nhận được tin trình báo, công an tỉnh Cà Mau nhanh chóng điều tra.
Đến ngày năm tháng 10, thủ phạm của vụ lừa đảo đã bị tạm giữ.
Một điều khá bất ngờ, đối tượng bị bắt là Lâm Hoàng Ngân, sinh năm 1984, trú tại huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh, chứ không phải là một cô gái trẻ đẹp như trên giao diện của tài khoản lừa đảo.
Ngân khai nhận do kết bạn qua Zalo, biết nạn nhân làm kinh doanh, giàu có nên nảy sinh ý định lừa đảo, tự nhận đang sinh sống tại Cà Mau.
Sau khi làm quen xong thì đưa ra các lý do cần tiền mua xe, hùn vốn để mượn tiền.
Sau đó xóa tài khoản rồi trốn. Không nên kết bạn Zalo, Facebook với những đối tượng lạ để đối tượng không.
đến trình báo với cơ quan công an nơi gần nhất để được giúp đỡ
thứ ba nếu bị đối tượng lừa đảo thì bà con cũng mạnh dạng đến cơ quan công an để trình báo để cơ quan công an có biện pháp ngăn chặn kịp thời
Từ vụ việc trên có thể thấy, tuy chỉ bằng thủ đoạn hết sức đơn giản nhưng vẫn có bị hại sập bẫy.
Dân, nhất là những người đang sử dụng mạng xã hội, cần phải hết sức cảnh giác đề phòng với các đối tượng xấu lợi dụng mạng xã hội để lừa đảo và các hành vi phạm tội khác.
Thủ tướng Phạm Minh Chính vừa có công điện về việc tháo gỡ vướng mắc trong việc thực hiện quản lý sử dụng đất, giao đất, định giá đất.
Công điện nêu rõ, để kịp thời tháo gỡ khó khăn và vướng mắc, khơi thông, phát huy.
Nguồn lực đất đai, thúc đẩy triển khai các dự án phát triển kinh tế xã hội, tháo gỡ khó khăn cho thị trường bất động sản, đảm bảo quyền, lợi ích hợp pháp chính đáng của người dân và doanh nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Tài nguyên và Môi trường khẩn trương lắng nghe, nghiên cứu, tiếp thu ý kiến trong quá trình hoàn thiện dự thảo luật đất đai sửa đổi, quy định của luật khi ban hành phải rõ ràng, minh bạch, dễ hiểu, dễ thực hiện, dễ giám sát và dễ kiểm tra. Tăng cường phân cấp, phân quyền trong việc giao đất, cho thuê đất, chuyển mục đích sử dụng đất, tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu, đẩy mạnh kiểm tra, giám sát.
Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tập trung chỉ đạo công tác định giá đất, quyết định giá đất thuộc thẩm quyền theo chỉ đạo của Chính phủ tại nghị quyết số 73 ngày 6 tháng 5 năm 2023, không gây khó khăn chậm trễ, ảnh hưởng đến tiến độ triển khai các dự án đầu tư để khơi thông nguồn lực, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
thủ tướng yêu cầu chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố tập trung chỉ đạo công tác định giá đất chuyển mục đích sử dụng đất tăng cường trách nhiệm của người đứng đầu đẩy mạnh kiểm tra giám sát
Đồng. Đây là dự án có nhiều vướng mắc mà thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung tháo gỡ. Dự án có giai đoạn khởi công trở lại nhưng lại dừng do nhà đầu tư thiếu tiền.
Hiện dự án đã hoàn thành trên 90% khối lượng và nhà đầu tư cần 1.800 tỷ đồng để hoàn thành.
Hợp đồng vay giữa nhà đầu tư và ngân hàng kéo dài, nhà đầu tư không trả lại đúng tiến độ nên ngân hàng cũng dừng không cho vay nữa.
Do đó, thành phố phải đề xuất chính phủ cho thanh toán sớm hoặc phải cho cơ chế tài chính hỗ trợ nhà đầu tư hoàn thành dự án.
Nhà đầu tư cũng cho biết nếu dự án được khởi động lại thì chỉ cần 6 tháng nữa là sẽ hoàn thành.
Thưa quý vị, theo công ty nghiên cứu thị trường Savills Việt Nam thì phân khúc mặt bằng bán lẻ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Chịu sự biến động mạnh nhất trong thị trường bất động sản thời gian qua, mặt bằng bán lẻ được chuyển thành văn phòng.
Trong quý 3 năm 2023, nguồn cung đạt mức 1,5 triệu m hai sàn mặt bằng bán lẻ, giảm 2% theo quý và giảm 1% theo năm.
Nguồn cung mặt bằng ở bên ngoài các trung tâm.

Sàn từ nguồn cung của các trung tâm thương mại trong khu vực nội thành đã được chuyển đổi thành văn phòng.
Theo khảo sát, khách thuê dịch vụ ăn uống F&B chiếm 37% tổng diện tích thuê.
Thời trang chiếm 24% thị phần, sức khỏe và làm đẹp và giải trí chiếm 13% thị phần mỗi loại.
Từ sau dịch Covid-19 đến nay, thị trường mặt bằng cho thuê thành phố Hồ Chí Minh vẫn gặp nhiều khó khăn.
Khách thuê rất hạn chế việc mở thêm cửa hàng.
Nhiều khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh vốn là thiên đường mua sắm ẩm thực.
Đã trở nên vắng vẻ với hàng loạt thương hiệu thời trang, mỹ phẩm, thực phẩm và đồ uống đã đóng cửa, trả mặt bằng.
Giá vàng hôm nay ngày 14 tháng 10 trên thị trường thế giới đã tăng mạnh trước những diễn biến căng thẳng về chính trị.
Vàng trong nước cũng đã thiết lập đỉnh cao mới 71 triệu đồng mỗi lượng.
Mở cửa phiên giao dịch cuối tuần, sáng ngày 14 tháng 10, công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn SJC niêm yết giá vàng mua vào 69,70 triệu đồng trên một lượng.
Bán ra 71 triệu đồng trên một lượng, tăng 200.000 đồng trên một lượng ở chiều mua vào và tăng 800.000 đồng trên một lượng ở chiều bán ra so với đóng cửa phiên giao dịch ngày hôm qua.
Chênh lệch giá mua bán vàng SJC hiện ở mức 1.300.000 đồng trên một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận PNG giao dịch vàng SJC quanh 69,8 triệu đồng trên một lượng mua vào.
Trên một lượng bán ra. Không chỉ vàng SJC, giá vàng trang sức và vàng nhẫn 24K các loại cũng nhảy vọt khi được các doanh nghiệp giao dịch quanh 57,2 triệu đồng trên một lượng mua vào.
28,2 triệu đồng trên một lượng bán ra, tăng thêm 700.000 đồng trên một lượng so với hôm qua.
Như vậy, cả giá vàng SJC lẫn vàng trang sức đều tăng sốc và lập những mốc cao nhất trong lịch sử.
Thưa quý vị, theo các số liệu tính toán thì do ảnh hưởng của biến đổi khí hậu.
Và mực nước biển tăng. Trong thời gian tới thì quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có nguy cơ chìm hơn 80%.
Tin tức này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Cụ thể, triều cường xuất hiện nhiều đợt lớn và cao hơn so với các năm trước.
Số lượng các cơn mưa lớn vượt ngưỡng có xu hướng gia tăng.
Nhiệt độ tăng trong cả hai mùa, mực nước biển dâng và lượng mưa tăng gây ngập lụt ngày càng trầm trọng.
Dự báo tác động của biến đổi khí hậu trong tương lai sẽ khiến nhiệt độ thành phố Hồ Chí Minh tăng 3,5.
Lượng mưa tăng 23,4% vào năm 2100 so với giá trị cơ sở, tính từ năm 1986 đến năm 2005.
Mực nước biển tăng khoảng 71 cm vào năm 2100, nếu mực nước biển dâng 100 cm, khoảng 17,8% diện tích thành phố có nguy cơ bị ngập.
Trong đó quận Bình Thạnh sẽ ngập cao nhất 80,78%, quận Bình Chánh ngập.